Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục cho ý kiến vào ba dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Và thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Đa số ý kiến trong Ủy ban pháp luật tán thành với việc tổ chức hai cấp chính quyền ở đô thị.
Và ba cấp chính quyền ở nông thôn như đề xuất của chính phủ.
Việc tổ chức chính quyền địa phương ở thành phố Hà Nội như trên là phù hợp với chủ trương của Đảng.
Phù hợp với quy định của Hiến pháp năm 2013 về việc tổ chức chính quyền địa phương.
Ở các đơn vị hành chính phù hợp với đặc điểm nông thôn, đô thị, hải đảo và đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đối với luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Nhiều đại biểu cho rằng sau hơn 2 năm tổ chức thực hiện.
Việc thí điểm cấp thị thực điện tử đã góp phần tiếp tục thu hút người nước ngoài vào Việt Nam du lịch.
Tìm cơ hội đầu tư kinh doanh, tạo động lực thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch.
Việc tiếp tục thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam là cần thiết.
Góp phần thúc đẩy du lịch và phát triển kinh tế xã hội.
Buổi chiều Quốc hội nghe trình bày tờ trình báo cáo thẩm tra và thảo luận về các dự án luật sửa đổi.
Bổ sung điều 3 luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Thảo luận tại tổ, các đại biểu cho rằng quá trình tổ chức thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Và Bộ luật hình sự năm 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2017 đã bộc lộ một số bất cập.
Có khoảng trống trong việc xử lý hình sự đối với hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.